Mục đích đầu tư của họ. Sân vận động này sẽ được xây dựng sát bờ biển ở thủ đô Doha, có sức chứa khoảng 40.000 chỗ ngồi và được hoàn tất vào cuối năm 2000.
Để chuẩn bị cho màn trở lại của mình tại Hero World Challenger cuối tuần này.
Tay gôn huyền thoại Tiger Woods đã tập luyện cùng tay gôn người Mỹ Patrick Reed tại Nassau.
Golfer 41 tuổi đang ở trong tình trạng rất tốt và sẵn sàng trở lại thi đấu.
Hero World Challenger là sự kiện đầu tiên mà Tiger Woods thi đấu sau 10 tháng nghỉ để chữa trị chấn thương lưng và trải qua đợt cai nghiện ma túy bắt buộc.
Giải đấu không chính thức của PGA Tour quy tụ 18 golfer hàng đầu thế giới.
Bao gồm cả 4 người đang thống trị bằng điểm năm qua là Dustin Johnson, Jordan Spieth, Justin Thomas và Matsuyama.
Hero World Challenger vì thế được coi là thuốc thử liều cao để kiểm chứng khả năng cạnh tranh danh hiệu của Tiger Woods.
Trong mùa giải PGA Tour 2018. Đây là giải đấu từ thiện do chính Tiger Woods tổ chức.
Gây quỹ Tiger Woods Foundation giúp đỡ cho các trẻ em nghèo tại Mỹ về các vấn đề về sức khỏe, học tập.
Giải đấu sẽ được khởi tranh vào ngày 30 tháng 11 tới đây.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.